Thưa quý vị, chiều ngày 10 tháng 5 tại Hà Nội, Quận ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân quận Bắc Từ Liêm đã phối hợp cùng Công ty Sách và Truyền thông Việt Nam.
Nhà sách Tri thức trẻ Books cùng các đơn vị có liên quan tổ chức buổi hội thảo khoa học.
Đại tướng Văn Tiến Dũng, nhà quân sự chính trị song toàn thời đại Hồ Chí Minh.
Tọa đàm nhằm tiếp tục làm sáng tỏ hơn nữa tài năng phẩm chất cách mạng.
Và công hiến của Đại tướng Văn Tiến Dũng với cách mạng Việt Nam.
Đại tướng Văn Tiến Dũng, bí danh là Lê Hoài, sinh quán tại xã Cổ Nhuế, huyện Từ Liêm.
nay là phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Ông là một trong những tướng lĩnh danh tiếng của Việt Nam.
Trong chiến tranh Việt Nam, ông đã trực tiếp tham gia chỉ đạo các chiến dịch như.
Chiến dịch đường 9 Nam Lào, chiến dịch Trị Thiên, chiến dịch Tây Nguyên.
Tháng 4 năm 1975, ông giữ chức tư lệnh chiến dịch giải phóng Sài Gòn, Gia Định.
Buổi tọa đàm nhận được sự quan tâm của các.
Nhà khoa học đến từ nhiều cơ quan đơn vị khác nhau như Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam.
Học viện Khoa học Xã hội, Viện Lịch sử Đảng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Với hơn 20 tham luận từ nhiều góc độ tiếp cận nghiên cứu khác nhau.
Các nhà khoa học đã đưa ra ý kiến phát biểu để cung cấp thêm tư liệu.
Cách nhìn nhận đánh giá mới về tài năng và công lao của Đại tướng Văn Tiến Dũng.
Qua đó làm rõ chặng đường hơn 65 năm hoạt động cách mạng sôi nổi.
Cùng những công hiến xuất sắc cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc của ông.
Những kết quả đúc kết được từ buổi tọa đàm sẽ được vận dụng vào thực tiễn hoạt động của cơ quan.
Đơn vị, góp phần xây dựng và phát triển đất nước, bảo vệ Tổ quốc.